Và trong tương lai cái tiềm năng sử dụng nó còn rất là nhiều.
Tuy nhiên là nó cũng giống như các công nghệ khác.
Thì có rất nhiều đối tượng xấu.
Họ muốn lợi dụng cái công nghệ này để họ lừa đảo.
Lừa đảo cộng đồng, lừa đảo nhà đầu tư.
Chúng ta có thể liệt kê đâu đó có khoảng 5 những cái hình thức lừa đảo phổ biến.
Thì tôi có thể liệt kê chẳng hạn như là.
Mạo danh một cái chợ mua bán.
Và người ta khi lên đấy người ta tưởng rằng cái chợ này là uy tín.
Người ta mua bán phải những cái vật phẩm NFT.
Nó không đúng so với nguồn gốc của phát hành.
Hay là có những đội lừa đảo.
Thì họ bơm thổi giá.
Ở Việt Nam có rất nhiều hình thức bơm thổi giá.
Như là các thương lái họ vẫn làm.
Nào là vỏ cây này, rồi đỉa này, đỉa khô, sấy khô.
Hay là bong bóng hoa tulip ở Hà Lan.
Thậm chí là trào lưu Lanva ở Việt Nam.
Cũng bị bơm thổi rất nhiều.
Thì đấy, NFT cũng là một cái hình thái mà đều có thể bị bơm thổi như vậy.

Đối với những nhà đầu tư mà không tỉnh táo.
Thì họ dễ bị cuốn, bị FOMO theo.
Và về sau là dẫn đến cái rủi ro về tài chính của họ rất là lớn.
Rõ ràng là FFT là chúng ta được tham gia vào một cái chợ.
Và mỗi người sẽ có các cái sản phẩm đưa lên cái chợ đó.
Vậy thì làm thế nào để đảm bảo được rằng là.
Hoặc là các cái nhà đầu tư có thể phân biệt được là các cái sản phẩm.
Đưa lên cái không gian, lên cái chợ đó là an toàn.
Nếu mà chợ đã có uy tín rồi thì cái câu.
Nó tương đối đơn giản.
Họ làm các cách để họ xác thực.
Nguồn gốc của cái NFT đấy có đúng thực sự là.
Từ những cái đơn vị phát hành uy tín.
Họ phát hành ra cái NFT không.
Tuy nhiên có một số các trường hợp.
Tại vì cái thị trường này nó còn mới.
Nên có rất nhiều các cái tiềm năng từ những NFT mới.
Mà những cái việc một team phát triển nào đó.
Họ đưa lên một cái dự án NFT mới.
Thì cái việc xác thực của quản lý chợ rất là khó.
Bởi vì đây là một thị trường rất là tự do.
Chính vì thế nên có nhiều nguy cơ tiềm ẩn.
Đối với những nhà đầu tư hay là người dùng.
Nắm giữ cái NFT như vậy.
Trên thị trường có một vài trường hợp.
Người ta gọi là rug pull ấy.
Có nghĩa là team phát hành.
Họ phát hành ra.
Họ xây một cái lộ trình rất là hứa hẹn.
Cho cái NFT, cho cái tài sản đấy.
Thế nhưng mà sau khi họ huy động xong được vốn rồi.
Thì họ cầm tiền đấy và biến mất.
Đây là chuyện khá là phổ biến.
Ở trong thị trường NFT.
Chính vì thế nên là.
Không chỉ trách nhiệm của chợ.
Mà trách nhiệm của mỗi một người.
Khi mà tham gia vào đầu tư hay là.
Sử dụng các NFT thì chúng ta phải nghiên cứu rất là kỹ.
Và phải là tự mình.
Nghiên cứu để tự mình.
Có thể hiểu được lộ trình phát triển.
Và đánh giá xem.
Cái dự án đấy nó có đủ năng lực để phát triển hay không.
Tương tự như vậy thì các dự án nó cũng sẽ rất là khó.
Để phân biệt giữa dự án.
Thực sự tốt hay là những dự án mà.
Làm mang tính chất lừa đảo thì người dùng rất là khó để có thể tìm hiểu và xác thực được. Và thường.
người dùng rất là khó để có thể tìm hiểu
và xác thực được

tuy nhiên rất nhiều kol cũng gặp tai nạn
Trong cái thị trường này.
Nhiều khi là những mặc dù là.
Có uy tín và cũng rất là nổi tiếng.
Trên cộng đồng hay trên không gian mạng.
Tuy nhiên là bản thân họ cũng lại là người bị lừa.
Hay là đôi khi chúng ta lại quảng bá.
Cho một số dự án mà.
Về sau dự án đấy nó bị thay đổi.
Thì chúng ta cũng rất là khó kiểm soát.
Nên là theo tôi thì cái khung pháp lý ở trong.
Cái này thì nó như Việt Nam hiện nay.
Thì đã có hiệp hội blockchain mới thành lập.
Tôi nghĩ là nếu mà chúng ta.
Ta kiên trì và.
các nhân viên lập pháp
Tham vấn cho các đơn vị lập pháp để chúng ta có thể đưa ra được một số quy định.
Và nó mang tính chất là.
Vừa khuyến khích phát triển công nghệ mới.
Nhưng mà cũng có được những cái để hạn chế.
Chúng ta để hạn chế những cái hành vi gian lận. Ngay bây giờ thì.

Hai vị khách mời sẽ có những cái.
Chia sẻ cũng như là lời khuyên cho các nhà đầu tư.
Chúng ta phải tự mình tìm hiểu được.
Cái tính chất rủi ro.
Cái tính chất tiềm năng.
Của cái việc đầu tư trên mảng thị trường blockchain.
Và cái này luôn luôn.
Tôi luôn luôn nhắc nhở mọi người.
Là chúng ta phải có những cái trang bị đấy cho mình.
Đấy là điều rất là quan trọng.
Và ở trong.
Thị trường về NFT nói riêng.
Thì chúng ta có thêm những cái phần.
Chẳng hạn như kiểm tra kỹ.
Cái mức độ uy tín của chợ.
Kiểm tra kỹ cái nguồn gốc.
Đấy là những thứ rất là quan trọng.
Khi chúng ta tham gia đầu tư thì cũng nên tìm hiểu.
Kỹ về dự án cũng như là cái tiềm năng.
Dụng thực tế của dự án này.
Nó có thể đi được vào đời sống hay không.
Đấy là một trong số những cái yếu tố mà quan trọng nhất để chúng ta có thể là.
Quyết định đầu tư vào một số những dự án.

sau cái cuộc trò chuyện này của chúng ta thì tôi nghĩ rằng là
Sẽ có người hỏi tôi là.
NFT có phải lừa đảo hay không?
Thì ngay lập tức tôi có thể trả lời được rằng là.
NFT không phải là lừa đảo mà chỉ có lợi dụng.
NFT để lừa đảo hay thôi.
Tôi cũng hy vọng rằng là.
Một thị trường đang được là xu hướng.
Thì chúng ta sẽ được quan tâm một cách nhất định.
Và có cái khung pháp lý để các nhà đầu tư.
Có thể đảm bảo an toàn.
Cũng như là yên tâm khi tham gia thị trường này.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời ạ.
Trong tương lai, NFT được giới chuyên môn kỳ vọng.
Không chỉ mang lại lợi ích trên khía cạnh kinh tế.
Mà còn giúp những người sáng tạo nội dung.
Thay đổi quy trình sáng tác.
Cũng như cách đánh giá một tác phẩm nghệ thuật.
Lời khuyên dành cho những người muốn tham gia NFT.
Là cần tìm hiểu thật kỹ.
Trước khi đầu tư.
Và nên thận trọng trước khi bỏ vốn.
Cho bất kỳ dự án NFT nào.
Đến đây thời lượng của chương trình.
An ninh mạng tuần này của chúng tôi cũng đã hết.